Sáng nay 8 tháng 5, phiên họp thứ 45 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã được khai mạc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8.
Và báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Cho ý kiến về dự thảo báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị cho cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá dù trong điều kiện chống dịch, Chính phủ, các bộ, ngành vẫn nỗ lực trả lời, giải quyết những kiến nghị của cử tri.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế tồn tại như một số ít văn bản trả lời chưa đủ thông tin, chưa đúng nội dung cử tri kiến nghị.
Chưa kiểm tra hoặc tìm giải pháp để tháo gỡ, do đó cử tri tiếp xúc bức xúc, tiếp tục kiến nghị.
Báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết, cử tri và nhân dân bày tỏ sự cảm ơn, trân trọng về những nỗ lực của chính phủ.
Các bộ ngành, các địa phương, nhất là của ngành y tế, lực lượng quân đội, công an và các lực lượng khác đã rất vất vả.
Quên mình trên tuyến đầu chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân cũng bất bình và lên án một số cán bộ lợi dụng việc đấu thầu.
Mua sắm thiết bị y tế để trục lợi, đề nghị các cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.